Công an huyện Krông Anna của tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý vụ trồng cây cần sa trái phép với quy mô lớn trong dãy của người dân trên địa bàn xã Ea Na, huyện Krông Anna.
Công an huyện Krong Anna đã phát hiện tại khu dãy của bà Hoàng Thị Minh Thanh ở xã Eana trồng trái phép 636 cây cần sa có chiều cao từ 15 đến 130 cm.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng khai nhận đã được một người quen cho ít giống cần sa để trồng trên vườn rẫy, chăn nuôi gà để gà nhanh lớn và kháng bệnh.
Thanh đã cùng con trai là Trần Hoàng Vĩ là người chăm sóc vườn cây cần sa này.